Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 31 tháng 12.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh, tp Hcm đã phê chuẩn lệnh bắt khẩn cấp của cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh.
Đối với Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, trú tại quận 1.
Thái là cha ruột của bé gái 8 tuổi, người bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang quê ở Gia Lai.
Là bạn gái sắp cưới của Thái, hành hạ dẫn đến tử vong vào hôm 22 tháng 12.
Thái bị bắt khẩn cấp về hành vi đồng phạm giúp sức cho Trang trong việc hành hạ cháu bé.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp hcm cũng khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt khẩn cấp Trang.
Tạm giam 2 tháng về hành vi hành hạ người khác.
Theo điều tra, trong thời gian sinh sống cùng Thái và cháu bé tại trung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh.
Trang đã đặt mua roi mây trên mạng xã hội để dạy dỗ cho bé.
Khi roi mây bị gãy, Trang dùng gậy gỗ nhiều lần đánh cháu bé gây thương tích nặng khắp cơ thể.
Vào ngày 22 tháng 12, Trang cho cháu bé ăn uống rồi dùng roi dạy dỗ.
Chiều tối cháu có biểu hiện mệt mỏi, ói mửa nên Trang gọi cho Thái về đưa bé vào bệnh viện.
Tuy nhiên cháu không qua khỏi.
Tại thời điểm khám nghiệm tử thi, cháu bé bị phù phổi, khắp người bầm tím.
Dư luận cũng như những ngày qua bức xúc về hành vi của Trang.
Đồng thời lên án việc vô tâm của Thái dẫn đến việc cháu bé bị hành hạ trong một thời gian dài.
Liên quan đến vụ việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Cũng yêu cầu Bộ Công an, UBND tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ vụ cho bé 8 tuổi bị hành hạ dẫn đến tử vong.
Để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan, không bỏ lọt tội phạm.
Xảy ra mâu thuẫn.
Đặng Văn Quý đã dùng hung khí gây thương tích cho nạn nhân với tỷ lệ thương tật là 62% và.
Sáng nay ngày 31 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Đặng Văn Quý để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 22 h ngày 6 tháng 7, Nguyễn Ngọc Quý cùng anh Võ Minh Đạt.
Đến quán cà phê uống nước thì gặp Đặng Văn Quý ngồi cùng Hoa là bạn gái Ngọc Quý.
Và một số người bạn khác.
Đến nói chuyện với Văn Quý thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Ngọc Quý đã dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu Văn Quý.
Thế vậy Đạt lao đến hỗ trợ dùng tay đánh vào mặt Văn Quý.
Tức giận, Văn Quý liền lấy trong người ra một con dao đâm trúng vào vùng bụng Đạt gây thương tích.
Và được mọi người đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cấp cứu kịp thời.
Nên không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Sau thời gian điều trị, Đạt xuất viện với tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên là 62.
Công an thành phố Thái Bình vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thái Bình.
Triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền giao dịch bước đầu xác định trên 8.400 tỷ đồng.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an thành phố Thái Bình phát hiện Nguyễn Văn Đoàn.
Trú tại thành phố Thái Bình và Lại Đăng Thắng, chú tại huyện Vũ Thư, có biểu hiện đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô lớn.
Qua điều tra xác minh làm rõ, đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Tiến.
Chú tại tỉnh Nam Định là giám đốc của ba công ty gồm công ty trách nhiệm hiếu hạn.
Mạnh Thắng, công ty cổ phần MD Quốc tế và công ty taxi Hoàng Sa.
Núp bóng các doanh nghiệp trên, Tiến tổ chức và điều hành đường dây cá độ bóng đá.
Liên tỉnh hoạt động từ tháng 9 năm 2019 đến nay.
Tổng số tiền giao dịch cá cược qua đường dây này lên đến hơn 8.400 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 xe ô tô, 5 bộ máy vi tính cùng một số hung khí.
Và tài liệu khác có liên quan, tạm giữ mười đối tượng và truy bắt những đối tượng liên quan.
Còn tại Đắk Lắk, hai đối tượng cầm đầu đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc khởi tố.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Ngọc Hải và Trần Lập đều trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Hai đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác.
Rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Sau đó sử dụng mạng xã hội để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng còn móc nối với một số đối tượng tỉnh ngoài cá độ bóng đá trên mạng internet.
Hàng ngày số tiền giao dịch bóng đá là khoảng 2 ba tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là hơn 300 tỷ đồng.
Để đảm bảo an ninh trật.
Tự an toàn giao thông trên địa bàn trong dịp cao điểm cuối năm và đón xuân 2024.
Việc chốt trực được tổ công tác 141 công an thành phố Hà Nội thực hiện liên tục.
Ở các khung giờ khác nhau tại các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Nhằm đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên các tuyến đường.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Phát hiện tổ công tác 141 làm nhiệm vụ, nhóm thanh niên điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Và hệ quả tất yếu của hành vi vi phạm là đây.
Thằng kia nó đèo em, em nằm, em gối đầu đằng sau nên là em không để ý và cả bạn em bỏ chạy. Các trường hợp vi phạm có độ tuổi còn rất trẻ.
Kẹp ba, không đội mũ bảo hiểm và che biển số xe.
Trường hợp này đã được đưa về chốt để tiến hành kiểm tra hành chính theo đúng quy định. Chứng minh thư có đây không? Có. Các chú kiểm tra căn cước công dân thế nào? Giấy tờ tùy thân thế nào? 2004, làm gì có bằng? 204 à? Khi vi phạm.
trường hợp này đã được đưa về chốt để tiến hành kiểm tra hành chính theo đúng quy định
Quay đầu xe để tránh các chốt.
Những trường hợp vi phạm khác đều được kiểm tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào những cái dịp cuối năm thì là các cái đối tượng mà vi phạm pháp luật là thường hoạt động mạnh hơn.
Do vậy là các đối tượng này thường là một là buôn bán các hàng hóa không có xuất xứ.
Thứ hai nữa là buôn bán về pháo nổ, vận chuyển pháo nổ và có.
Các cái vũ khí nóng để trong người hoặc là trong các phương tiện giao thông.
Do vậy là chúng tôi cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ là thực hiện nhiệm vụ phải kiểm tra, kiểm soát thật kỹ các cái trường hợp như thế này.
Để xử lý và bàn giao cho các lực lượng chức năng giải quyết theo đúng quy định.
Từng địa bàn ở các quận huyện có tính chất và tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông khác nhau.
Chính vì vậy, các tổ công tác liên ngành 141 đã chủ động nắm bắt và lên các phương án phù hợp nhất để phòng chống và ứng phó với những sự việc xảy ra.
Các hàng quán bây giờ là thực hiện đóng cửa trước 21 h.
Do vậy lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất là thưa vắng.
Những ngày cận Tết này thì chúng tôi là làm nhiệm vụ trên tuyến giao thông, thường xuyên là làm việc vào những cái buổi tối khuya.